Họ vừa quay lại sản xuất, chưa ổn định mà mình đặt nặng vấn đề lương thưởng quá cũng kẹt cho doanh nghiệp.
Khảo sát thì họ đều nói sẽ có khoảng một tháng lương, nhưng cụ thể bao nhiêu thì doanh nghiệp chưa thể tính được lúc này.
Dự kiến năm nay lương thưởng Tết sẽ thấp hơn năm 2021 nhiều.